Thông tin về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hồi 7 giờ sáng ngày hôm nay 15 tháng 7.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,0 độ Vĩ Bắc, 118,5 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7 từ 50 đến 61 km một giờ, giật cấp 9.
Đến 7 giờ ngày 16 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở trên vùng biển phía đông.
Khu vực Bắc Biển Đông, cách bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc khoảng 670 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Trong 24 giờ tiếp theo, 7 giờ ngày 17 tháng 7, vị trí tâm bão trên vùng biển phía Bắc.
Khu vực Bắc Biển Đông, cách đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 310 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 km, cường độ có khả năng mạnh thêm.